Bão số 9 tuy không đổ bộ trực tiếp vào Bình Thuận, tuy nhiên do ảnh hưởng của cơn bão đã gây mưa to.
Sóng lớn kết hợp chiều cường cũng đã cuốn 33 thuyền máy công suất dưới 20 cv ra biển.
Gió lớn cũng đã cuốn trôi một lồng bè, 12 ô nuôi cá bớp đang thu hoạch ở thôn Kê Gà, huyện Hàm Thuận Nam.
Tại thành phố Phan Thiết, khu vực phường Hàm Tiến, khoảng 1 km sạt lở sâu vào đất liền từ 5 đến 10 mét.
Cũng trong sáng ngày 25 tháng 11, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn do Thứ trưởng Hoàng Văn Thắng dẫn đầu.
Kiểm tra công tác phòng chống bão, đồng thời thị sát một số khu vực và vị trí ven biển bị sạt lở.
Do ảnh hưởng của bão số 9 tại phường Hàm Tiến, Mũi Né, thành phố Phan Thiết, phường Phước Lộc, thị xã La Di và thị trấn Liên Hương, huyện Tuy Phong.